Tại Hà Nội, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2018, triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Tham dự và chủ trì hội nghị có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, đồng chí Võ Văn Phuông, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương.
Năm 2018, Ban Tuyên giáo Trung ương đã bám sát sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Tích cực triển khai thực hiện hoàn thành tốt nhiệm vụ trong công tác tham mưu, giúp Bộ Chính trị, Ban Bí thư lãnh đạo.
Chủ động, nỗ lực triển khai đồng bộ các lĩnh vực công tác, chủ động nắm tình hình dư luận xã hội.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch, góp phần quan trọng trong việc đưa nghị quyết của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước vào cuộc sống, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu, chỉ tiêu năm 2000.
Trong năm 2019 và những năm tiếp theo, công tác tuyên giáo sẽ tiếp tục bám sát thực tiễn, tích cực chủ động.
Tạo sự đoàn kết nhất trí cao trong Đảng, sự đồng thuận trong xã hội, giữ vững an ninh tư tưởng.
Góp phần quan trọng để có môi trường ổn định cho đất nước hoàn thành các mục tiêu của năm.